Tại quảng trường Ba Đình lịch sử, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Cùng lúc đó, tại Sài Gòn, lễ meeting diễu hành cũng được tổ chức tại quảng trường Norodom.
Và để cảm nhận được không khí tưng bừng, nô nức trong thời khắc lịch sử ấy.
Xin mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Hà Minh Hồng.
tác giả trực tiếp biên soạt biên niên sự kiện lịch sử nam bộ kháng chiến một nghìn chín trăm bốn mươi năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Ngày 2 tháng 9 đó là một cái không khí nó hết sức là náo nhiệt, náo nức, hồ hởi, phấn khởi.
Mọi người dân lúc đó đều thấy rằng là có một cái gì, có một cái sinh khí gì đó.
Một cái sức mạnh nào đó vô cùng phấn khởi với con người.
Cho nên là người ta rất là náo nức để mà đón một cái ngày gọi là ngày Quốc khánh.
Một ngày độc lập, một ngày Tết độc lập lần đầu tiên trong cái lịch sử của cái cận đại ở cái thành phố này.
Có một cái ngày lễ để mà mừng cái nền độc lập của mình.
Chiều ngày 2 tháng 9 như vậy.
Thì mới có một diễn ra.
Nhưng mà từ 12 giờ trưa thì tất cả các cái đường phố ở cái khu vực này nó đã là hàng vạn người.
Và nhiều tài liệu cho rằng là có khi nó tới cả triệu người.
Thì như vậy là với 1 triệu người, với hàng chục vạn người mà cứ tụ tập lại ở cả những vùng như thế này.
Thì người ta sẽ thấy được là nó như là một cái biển người vậy đấy.
Biển người và biển người đó cùng với biển cờ, cờ đỏ sao vàng, cờ của các nước, của cái năm nước đồng minh.
Các cái khẩu hiệu gồm có cái khẩu hiệu của tiếng Việt.
Tiếng Hoa, tiếng Nga, tiếng Anh, tiếng Pháp.
Tất cả những cái khẩu hiệu của nhiều cái kiểu cách như vậy.
Nó trở thành một cái rừng cờ, một rừng người, một rừng khẩu hiệu.
Và nó tạo ra một cái không khí đón đợi, chờ đợi, lắng nghe cái giờ phút đầu tiên.
Cái thiêng liêng là ở cái giây phút đầu tiên.
Tiếng nói của một chủ tịch về một cái nền độc lập của mình như thế nào.
Đó là một cái điều mà cho đến bây giờ chưa thể có trở lại được.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng.
Tính mệnh và của cải để giữ gìn nền tự do độc lập ấy.
Những cái khẩu hiệu đó, những câu đó kết thúc với lời tuyên ngôn độc lập như vậy.
Thực ra đây là cái khao khát của cả một lớp người suốt 80 năm, hơn 80 năm đó.
Và chính cái khao khát đó nó đã tạo ra cho người ta thấy được là một cái động lực để mà thôi thúc.
Làm cho bằng được, đấu tranh bằng được, giành cho bằng được cái nền độc lập.
Khi mà ở ngoài đó, Chủ tịch Hồ Chí Minh tuyên bố và có cái lời thề độc lập như vậy.
Thì ở trong này ông Trần Văn Giàu lại là cái người.
Mà không nghe được cái lời đó, nhưng mà nói những điều.
Mà hoàn toàn trùng hợp với cái tinh thần của cái tuyên ngôn độc lập.
Và cái khẩu hiệu mà ông vẫn nói đến và cái câu mà ông vẫn nói nhiều đến.
Độc lập hay là chết. Nó như một lời thề.
Phải giữ gìn độc lập, tất cả vì cái nền độc lập.
Đó là một cái không khí hết sức là náo nhiệt và cho đến bây giờ.
Nó vẫn đi vào cái lòng người của tất cả những người dân ở Sài Gòn.
Làm sao mà nhớ được những cái phút như vậy.
Sống lại được những giờ phút như vậy.
Bây giờ nó chỉ còn trên phim ảnh.
Nó đi vào cái ký ức, đi vào những kỷ niệm của những cái lớp người.
Ở cái tuổi 70, 80 cho đến bây giờ rồi.
Trong những cái dịp như thế này, nhắc lại, nhớ lại, đọc lại tư liệu.
Xem lại những cuốn phim, chúng ta vẫn thấy được một cái không khí.
Nó vẫn đầy những cái cảm xúc như cái thời những cái năm đó.
Hỡi đồng bào cả nước, nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập.
Và sự thật đã thành một nước tự do độc lập.
Thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng.
Tính mạng và của cải bị hủy hoại.